Trẻ xuất hiện hội chứng suy hô hấp cấp tiến triển ARDS, huyết áp tụt, sốc, nhiễm trùng, suy đa tạng, cơn bão cytokine.